Tại Nghệ An, vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 6, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại chợ Thượng Sơn.
Thuộc huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Theo thống kê ban đầu, đã có ít nhất 8 kiosk đã bị lửa thiêu trụi hoàn toàn.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ số 5.
Đã điều 4 xe chữa cháy, gần 40 chiến sĩ đến hiện trường.
phối hợp với lực lượng dân quân tự vệ cùng hàng trăm người dân dập lửa.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, đám cháy đã được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa được xác định xuất phát từ một kiosk bán hàng vàng mã của bà Nguyễn Thị Tợi.
Mặc dù phát hiện sớm, nhưng do bên trong kiosk chứa nhiều hàng hóa dễ bắt lửa cùng với thời tiết nắng nóng gay gắt.
Nên đám cháy nhanh chóng lây lan sang các kiosk khác.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.